Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã tổ chức hội nghị biểu dương khen thưởng các tổ chức doanh nghiệp tiêu biểu.
Và trao quyết định chủ trương đầu tư cho các dự án tại tỉnh.
Đây là sự kiện chào mừng kỷ niệm 30 năm tái lập tỉnh Quảng Trị, ngày 1 tháng 7 năm 1989, ngày 1 tháng.
Sự hội nghị có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Sau 30 năm xây dựng và phát triển, tỉnh Quảng Trị có trên 3.400 doanh nghiệp.
Với tổng số vốn đăng ký hoạt động trên 37 tỷ đồng.
Tỉnh đã hình thành và đưa vào hoạt động 3 khu công nghiệp, 15 cụm công nghiệp, hơn 7.700 cơ sở sản xuất công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp.
Cơ cấu kinh tế của tỉnh chuyển mạnh từ nền kinh tế thuần nông sang công nghiệp, dịch vụ.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đánh giá cao những nỗ lực và đóng góp của các doanh nghiệp trong quá trình đầu tư phát triển các dự án.
Cũng như sản xuất kinh doanh trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Đồng thời, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cũng đánh giá cao nỗ lực cải cách hành chính, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Tạo điều kiện thuận lợi để thu hút các nhà đầu tư vào xây dựng các dự án trên địa bàn của tỉnh Quảng Trị.
Dịp này, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị đã tặng bằng khen biểu dương 30 tổ chức doanh nghiệp tiêu biểu.
Và trao quyết định chủ trương đầu tư cho 10 dự án lớn với tổng số vốn hơn 15.000 tỷ đồng nhân dịp kỷ niệm 30 năm ngày lập lại tỉnh Quảng Trị.